Đại diện Ủy ban Nhân dân Cách mạng thành phố Cần Thơ đã tiếp quản Đài Phát thanh Cần Thơ.
Quân giải phóng sẽ tiến vào tiếp quản thành phố Cần Thơ.
Đồng bào hãy bình tĩnh giữ gìn trật tự an ninh chung, bảo vệ tính mạng, tài sản của mình.
Cương quyết trừng trị bọn cướp bóc, phá hoại trật tự an ninh chung.
Ủy ban Nhân dân Cách mạng thành phố Cần Thơ tuyên bố xóa bỏ ngụy quyền phản động kìm kẹp đồng bào.
Giải tán các lực lượng võ trang, bán võ trang thuộc ngụy quyền Sài Gòn.
Hủy bỏ lệnh giới nghiêm do ngụy quyền đặt ra trước đây. Đó là nội dung của bản tuyên bố giải phóng Cần Thơ do người lính Nguyễn Văn Lưu đọc lúc 15 giờ sau khi ông cùng đồng đội chiếm đài phát thanh Cần Thơ.
Trong ngày 30 tháng 4 lịch sử năm xưa.
Hôm nay trong không khí những ngày tháng tư lịch sử, chúng tôi được trực tiếp nghe lại câu chuyện.
Người chiếm đài phát thanh Cần Thơ cách đây 42 năm.
Đó chính là ông Nguyễn Văn Lưu, tự Nam Bình, trưởng đoàn khởi nghĩa đi chiếm căn cứ quan trọng cuối cùng.
Của chính quyền Sài Gòn cũ ở vùng 4 chiến thuật thời đó.
Dù năm nay ông bước qua tuổi cửu tuần nhưng sự kiện lịch sử đó vẫn còn nguyên vẹn trong ký ức của ông.
Lúc đó tôi công tác rành, tôi lại tôi gặp ổng, tôi nói thôi giờ ông dẫn tôi về thành phố.
Có về đài thì ổng trở về, ổng dẫn tôi về thì tôi chiếm luôn.
Cho nên tôi lúc đó là tôi mới thảo ra, mà đều lúc đó tôi gấp nhưng mà cứ thảo.
Thảo ra cái bản tuyên bố để mình chiếm cái đài phát thanh.
Trước đó, để cổ vũ phong trào quần chúng nổi dậy, đồng thời giữ an ninh trật tự thành phố trong lúc lộn xộn.
Dối ren, ông Năm Bình đã nghĩ ngay đến việc dùng tiếng nói trên đài phát thanh để kêu gọi.
Hướng dẫn quần chúng khởi nghĩa lật đổ chính quyền Sài Gòn.
Từ ý tưởng đi đến hành động và đạt được ý nguyện khi chỉ với đoàn khởi nghĩa có 12 người.
Chiếm được đài phát thanh, phát đi những lời kêu gọi và tuyên bố giải phóng Cần Thơ.
Trong thời khắc quyết định, mọi cảm xúc vỡ òa, ông kể tiếp.
Đến mấy chục năm à. Dạ.
Mới chiếm được, cho nên lúc đó thì cái vui mừng của mình nó tả không hết được.
Bởi vì hồi mình ra đời thì mình kiếp nô lệ rồi, thuộc địa.
Tới ngày đó mới được là nở mặt nở mày với năm châu bốn biển rồi chứ.
Mình chiếm được đài phát thanh đó mình.
rồi mình cứ làm tới rồi
Dạ.
ông nam bình đã gọi các bạn là một người đàn ông

Nguyễn Duy Lân, con của ông Năm Bình cũng vô cùng bùi ngùi xúc động.
Vì cũng được sống trong thời khắc lịch sử.
Lại được nghe lời kêu gọi vang lên trên hệ thống phát thanh Cần Thơ giải phóng rồi.
Bằng chính giọng cha của mình.
Thì khi bật đài phát thanh Cần Thơ lên.
Nghe tiếng cha mình dõng dạc tuyên bố kết thúc cái chế độ ngụy quyền.
Và cái đó là cũng tạo cái điều kiện thuận lợi.
Làm cho cái chế độ ngụy quyền.
Quân đội buông súng và bộ đội ta tiến vào thành phố.
Ít đổ máu nhất.
Rất là nhiều.
Năm nay ông Năm Bình vừa tròn 94 tuổi.
Nhân buổi lễ kỷ niệm 42 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Do thành phố Cần Thơ tổ chức.
Ông đã vinh dự được Ban Chấp hành Trung ương tặng huy hiệu 70 năm tuổi Đảng.